Tối nay Việt Nam có thêm 645 ca mắc mới, trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 638 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 481 ca, Bình Dương 55, Khánh Hòa 25, Đồng Tháp 17, Vĩnh Long 17, Phú Yên 11, Bắc Giang 6, Cà Mau, Quảng Ngãi, Bắc Ninh mỗi địa phương 4, Hà Nội 4, Bình Phước 3, Hưng Yên 2, Tây Ninh, Hà Giang, Kiên Giang, Bình Thuận, Bến Tre mỗi địa phương là 1.
Trong đó 615 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa. Tổng số ca mắc trong ngày là 1.314, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 915 ca. Trong ngày có 393 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.